Tình hình tội phạm trộm cắp xe máy, ô tô có nhiều diễn biến phức tạp.
Do dịch Covid-19 bùng phát mạnh, nhiều người dân không có việc làm, thất nghiệp, khó khăn về kinh tế trong thời gian dài.
Khiến các loại hình tội phạm trộm cắp, cướp giật gia tăng.
Đặc biệt, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này ngày càng tinh vi, liều lĩnh, gây ảnh hưởng đến an ninh, trật tự ở cơ sở.
Tại Hà Nội, một vụ cướp xe ôm vừa xảy ra vào ngày 14 tháng 2 năm 2022 với thủ đoạn hết sức manh động.
Đối tượng gây ra vụ cướp là Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1988, trú tại thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Ngày 14 tháng 2, do không có tiền mua ma túy và tiêu xài cá nhân, nên Sơn đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào khoảng 8 giờ 30, Sơn đi bộ từ đường Nguyễn Tuân đến điểm chờ xe buýt trên đường Hoàng Minh Giám.
thuộc phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, Hà Nội để tìm người sơ hở.
Sơn gọi xe ôm và yêu cầu tài xế đưa vào đoạn đường vắng, ít người qua lại.
Tại đây, Sơn bảo tài xế dừng và dùng một viên gạch đập vào đầu tài xế, dẫn đến thương tích vùng tai phải.
Thấy tài xế xuống xe, Sơn liền cướp lấy xe máy và phóng xe bỏ chạy ra đường Phạm Hùng.

Chính vì sự chủ quan, mất cảnh giác này là miếng mồi ngon cho các đối tượng trộm cắp.
Theo đánh giá, nguyên nhân xảy ra các vụ trộm cắp xe máy, ô tô trên địa bàn thời gian qua.
Chủ yếu là do sự lơ là, mất cảnh giác của chính chủ sở hữu trong việc tự bảo vệ tài sản.
Ổ nhóm tội phạm này sẽ dùng vam phá khóa, đánh vào ổ khóa sau khoảng 10 đến 15 giây, khi trộm được sẽ nổ máy bỏ đi. Thứ hai là nếu đối với Smart Key dùng chân đạp phá khóa cổ, sau đó là dùng thủ đoạn là đẩy đẩy đẩy xe sang một chỗ khác để đấu điện, từ đó là.
Thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp xe máy, ô tô vẫn là lợi dụng các sơ hở này để thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện nay, các đối tượng hoạt động không chỉ vào ban đêm mà cả vào ban ngày.
Khi thấy người bị hại có sơ hở thì sẽ ra tay.
Ngoài ra các đối tượng còn đến những nơi có tập trung đông xe đậu như là cơ quan, doanh nghiệp, nơi vui chơi công.
thường những nơi này có tập trung đông xe đậu như là cơ quan doanh nghiệp nơi vui chơi công cộng
Những người trông coi đôi khi khó có thể kiểm soát được hết.
Nên đối tượng sẽ dễ dàng lợi dụng, trà trộn và chờ đợi thời cơ để bẻ khóa và lấy đi tài sản.
Nhân dân nên tăng cường bảo vệ tài sản bằng cách là khi dựng xe ở trước cửa nhà hay các nơi công cộng.
Thì sẽ phải khóa cổ, khóa càng và cất ở nơi có người trông giữ.
Để đảm bảo tài sản mình được an toàn và không để tạo cái điều.
Kiện là sơ hở để các đối tượng lợi dụng để trộm cắp tài sản.
Để góp phần hạn chế tội phạm trộm cắp xe máy, ô tô.
Cơ quan công an đề nghị mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, tự phòng, tự quản.
Nên lắp đặt camera giám sát hoặc thiết bị chống trộm định vị trên xe để phòng ngừa mất trộm.
Hỗ trợ tích cực việc điều tra khi bị mất xe.
Không để chìa khóa trên xe.
Về đêm phải đưa xe vào nhà khóa cửa cẩn thận.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Nhân dân cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời truy bắt, nhanh chóng điều tra.
làm rõ đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.